Sau hơn một tuần Việt Nam không có người nhiễm SARS-CoV-2, chiều nay ngày 24 tháng 4, Bộ Y tế vừa công bố hai ca bệnh COVID-19 mới.
Đều là du học sinh trở về từ Nhật Bản và được cách ly tập trung ngay sau khi nhập cảnh.
Hiện Việt Nam có 270 ca nhiễm, 245 người đã khỏi bệnh.
Hai trường hợp này đều là du học sinh nhập cảnh từ Nhật Bản về sân bay Vân Đồn, Quảng Ninh vào ngày 22 tháng 4 trên chuyến bay VN ba.
Bệnh nhân số 269 là nam, 23 tuổi và bệnh nhân số 270 là nữ, 22 tuổi, đều quê ở Bắc Giang.
Hiện cả hai trường hợp này đã được chuyển đi cách ly điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Đây là những trường hợp được cách ly điều trị ngay nên không có nguy cơ lây lan ra cộng đồng.